Về diễn biến dịch COVID-19, ngày hôm nay cả nước có 14.861 ca mắc mới tại 60 tỉnh thành phố.
Trong đó có 32 ca nhập cảnh và 14.829 ca ghi nhận trong nước.
Thành phố Hà Nội vẫn là nhiều nhất với 2.500 ca.
Trong ngày đã có hơn 16.200 bệnh nhân khỏi, 224 trường hợp tử vong.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 154 triệu liều, trong đó tiêm mũi 1 là gần 78 triệu liều.
Tiêm mũi 2 là gần 70 triệu liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung, tiêm nhắc.
Và tiêm mũi 3 của vaccine Abdalla là gần 7 triệu liều.
Trong một diễn biến khác, ngày hôm nay lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã ký công văn khẩn.
Về việc cho phép một số loại hình kinh doanh dịch vụ mở cửa trở lại.
Cụ thể, các cơ sở kinh doanh vũ trường, quán bar, karaoke, các câu lạc bộ khiêu vũ.
Massage được phép mở lại từ ngày mười tháng 1.
Những cơ sở này phải đảm bảo bộ tiêu chí đánh giá an toàn phòng chống dịch.
Theo các quyết định đã ban hành của Ủy ban nhân dân tp Hcm.
Các địa phương thẩm định cho phép hoạt động và kịp thời điều chỉnh hoạt động.
Theo cấp độ dịch của từng địa phương.
Theo đề xuất của Sở Văn hóa và Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh, các cơ sở karaoke cần đảm bảo.
m hai trở lên một khách, không bao gồm công trình phụ.
Điều kiện này đối với các vũ trường, câu lạc bộ khiêu vũ được tính trên diện tích sàn khiêu vũ.
Nằm trong khuôn khổ kỳ họp bất thường lần thứ nhất của Quốc hội khóa 15.
Chiều nay ngày 4 tháng 1, tại buổi thảo luận ở tổ về dự thảo nghị quyết.
Về chính sách tài khoán tiền tệ để hỗ trợ cho chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Nhiều đại biểu Quốc hội Tp Hcm cho rằng cần phải có sự phân bổ kinh phí cho từng lĩnh vực.
Đặc biệt là y tế và cần có chính sách ưu tiên sản xuất vaccine trong nước.
Từ thực tiễn của tp hcm, phân tích những nội dung cụ thể liên quan đến quy mô tổng thể.
Chính sách tài khóa tiền tệ và các chính sách khác thấy rằng một số chính sách hỗ trợ.
Dự kiến triển khai nhưng chưa được tính toán vào quy mô hỗ trợ tổng thể của chương trình.
Đại biểu Quốc hội Tp hcm đề nghị cần quy định cụ thể hơn nữa.
Tránh nghị quyết đưa ra không thực hiện được do khả năng ngân sách có hạn.
Đề nghị bổ sung tính toán lại số liệu, làm rõ tổng quy mô của các chính sách hỗ trợ.
Nhất là đối với ngành y tế.
Lý giải thêm về vấn đề này, ông Nguyễn Thiện Nhân, nguyên trưởng đoàn đại biểu Quốc hội Tp hcm.
Nguyên Bí thư Thành ủy thành phố cho rằng, trong đại dịch Covid-19, lực lượng y tế đã nỗ lực.
Và cống hiến hết mình tham gia vào việc tiêm chủng, xét nghiệm, khám chữa bệnh covid mười chín.
Vì vậy cần có sự phân bổ kinh phí cho lĩnh vực này.
Bên cạnh đó, cần có những chính sách để khuyến khích ưu tiên sản xuất vaccine covid mười chín trong nước.
Và tạo điều kiện nhất có thể để thúc đẩy hoạt động nghiên cứu, chuyển giao công nghệ thử nghiệm.
Sản xuất thuốc, vaccine, trang thiết bị, vật tư y tế phục vụ công tác phòng chống dịch.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh vừa có thêm một ca nhiễm biến chủng Omicron nhập cảnh.
Và hiện đang được điều trị tại bệnh viện giã chiến số 12.
Đây là thông tin được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm công bố vào buổi họp báo chiều nay, ngày 4 tháng 1.
Theo đó, sau 5 ca nhiễm biến chủng Omicron được Sở Y tế tp hcm công bố ngày 1 tháng 1 vừa qua.
Chiều nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp cho biết vừa có thêm một ca nhập cảnh là tiếp viên hàng không.
Người này nhập cảnh vào 29 tháng 12 và dương tính với SARS-CoV-2.
Sau khi được giải trình tự gen và xác định nhiễm biến chủng Omicron.
Và được chuyển về bệnh viện giã chiến số 12 để tiếp tục theo dõi và điều trị.
Như vậy, hiện thành phố có 6 ca nhiễm biến chủng Omicron và đều là các ca nhập cảnh.
Theo Sở Y tế, các bệnh nhân đều đã âm tính trở lại, sức khỏe ổn định.
Hiện các công tác xây dựng thế trận y tế ứng phó với biến chủng này đã được thành phố chuẩn bị.
Đồng thời theo sát diễn tiến các ca bệnh để có sự điều chỉnh phù hợp với tình hình thực tế.
Thưa quý vị, sáng nay, học sinh các khối lớp 6, lớp 8, lớp 10, 11 ở thành phố Hồ Chí Minh đã trở lại trường sau thời gian học.
Vì dịch Covid-19, bên cạnh việc đảm bảo an toàn các trường học.
Thì ở các trường cũng đã nhanh chóng lên lịch ôn tập kiểm tra cuối học kỳ 1 cho học sinh.
Với việc học sinh khối 10, 11 trở lại trường, các trường trung học phổ thông được xem như trở về dạy học bình thường.
Và công tác đón học sinh khối 10, 11 cũng được chuẩn bị như đón học sinh khối 12 cách đây 3 tuần.
Để đảm bảo an toàn cho học sinh, nhà trường tiến hành chia ca, học lệch ca, lệch giờ.
Và chủ động phương án dạy học phù hợp.
Về việc mà đón các em.
Học sinh khối 10 và 11 trở lại trường thì nhà trường cũng tổ chức sinh hoạt dưới cờ để chia sẻ.
Cũng như là quán triệt các em các biện pháp để đảm bảo an toàn Covid trong trường học.
Thì trường cũng chia ca cho các em, nghĩa là các em học sinh khối 10 và 1 thì xen kẽ học 2 4 6.
Cũng như là chiều 2 4 6 thì cả khối 10 và 11 cùng học.
Thì còn khối 12 thì học tất cả các buổi sáng.
Ngoài ra thì những cái giờ ngoài những cái giờ học như trực tiếp tại trường như vậy.
Mà nếu mà học các lớp có giờ nữa thì các lớp đó, các tiết đó sẽ được học online tại nhà.
Với thực tế 2 tuần thí điểm cho học sinh lớp 9 học trực tiếp an toàn.
Các trường trung học cơ sở cũng căn cứ vào tình hình thực tế của trường mình.
Để bố trí lịch học hợp lý, an toàn và có thể xử lý các vấn đề phát sinh.
Mà không làm ảnh hưởng nhiều đến công tác dạy và học.
Nhìn chung tâm lý các em đều khá thoải mái, chấp hành đúng nguyên tắc 5K.
Và hướng dẫn của các thầy cô và phụ huynh cũng yên tâm với sự chuẩn bị của nhà trường.
Có lo lắng thì cũng có lo một chút thôi, nhưng mà tình hình dịch bệnh.
Thành phố thì đã ổn định rồi, nên con đến trường là dịp tốt để mà các bé hòa nhập trở lại.
Chuẩn bị đầy đủ khẩu trang, nước rửa tay cũng như thuốc sát họng để mà bé an tâm đến trường.
Em thấy là sau khoảng một thời gian dài thì em thấy được đến trường.
Được tới được gặp mặt các bạn bè, các thầy cô thì em thấy cũng rất là vui.
Tại vì ở nhà học online thì em mặc dù là em cũng được gặp bạn bè trực tuyến.
nhưng mà nó cũng không có một cái cảm giác phấn khích

Giác phấn khích khi mà được gặp.
Mặt trực tiếp trên trường.
Và ở đây thì em cũng được vui chơi, em được học hỏi nhiều điều hơn khi mà ở nhà.
Về công tác chuẩn bị kiểm tra cuối học kỳ với lộ trình tổ chức học trực tiếp.
Như thành phố đã thực hiện trong thời gian qua.
học sinh lớp chín lớp mười hai đến trường từ ngày mười ba tháng mười hai
Và đã có thời gian 2 tuần để ôn tập, củng cố kiến thức.
Vì vậy, học sinh hai khối lớp này sẽ thực hiện các bài kiểm tra học kỳ 1 trước.
Bắt đầu từ ngày 10 tháng 1.
còn đối với học sinh các khối lớp bảy tám mười mười một
Bắt đầu trở lại trường từ ngày 4 tháng 1.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm sẽ hướng dẫn các trường bố trí thời gian.
Sao cho thực hiện như kế hoạch đưa ra.
Căn cứ và hướng dẫn các trường trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Cũng chuẩn bị kế hoạch ôn tập cho các em.
Nếu có kế hoạch không có gì thay đổi thì trong trường có một tuần để các em củng cố lại kiến thức.
Trong quá trình học trực tuyến có thể các em có những cái lỗ hổng về kiến thức.
mười năm tỷ đồng
Tỷ đồng. 3. Hỗ trợ phục hồi doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ kinh doanh khoảng 110.000 tỷ đồng.
Phát triển kết cấu hạ tầng, khơi thông nguồn lực xã hội cho đầu tư phát triển khoảng 113,85 nghìn tỷ đồng.
Cải cách thể chế, cải cách hành chính, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Ngoài ra huy động từ các quỹ tài chính ngoài ngân sách nhà nước khoảng 10.000 tỷ đồng.
Tờ trình của chính phủ cũng cho biết để bảo đảm thực hiện hiệu quả.
Thành công các mục tiêu, nhiệm vụ và giải pháp đề ra trong chương trình.
Nhất là trong bối cảnh yêu cầu cấp thiết, phạm vi cần tác động ngay, thời gian thực hiện ngắn.
Căn cứ tình hình thực tiễn, Chính phủ đã nghiên cứu, đánh giá và trình Quốc hội cho phép thí điểm.
Áp dụng một số chính sách đặc thù đối với các dự án đầu tư trong phạm vi chương trình.
Liên quan đến việc mua bán hóa chất sinh phẩm từ công ty Việt Á.
Sở Y tế Bình Phước cho biết đến chiều ngày 3 tháng 1.
Bộ Công an đã tiến hành làm việc với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Bình Phước.
Từ chiều ngày 3 tháng 1, Bộ Công an đã tiến hành làm việc tại CDC Bình Phước.
Và niêm phong các tài liệu giấy tờ có liên quan.
Trước đó trong năm 2021, CDC Bình Phước đã mua từ công ty Việt Á 87.392 kit test COVID-19.
Và 47.900 kit test tách chiết với tổng số tiền hơn 41,5 tỷ đồng.
Trong đó CDC Bình Phước đã thanh toán trên 7,1 tỷ đồng, số còn lại 34,38 tỷ đồng.
Chưa hoàn tất thủ tục thanh toán.
Còn tại Hải Phòng, Ủy ban nhân dân thành phố vừa có văn bản số 06 về điều chỉnh cách ly và xét nghiệm đối với F0 và F1.
Theo đó, đối với bệnh nhân F0 điều trị tại nhà thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên vào ngày thứ 10.
Nếu có kết quả xét nghiệm dương tính sẽ tiếp tục cách ly điều trị 7 ngày và lấy mẫu xét nghiệm lại vào ngày thứ bảy.
Nếu có kết quả xét nghiệm âm tính sẽ kết thúc điều trị, cấp giấy xác nhận khỏi bệnh, tự theo dõi.

Tổng Thanh tra Chính phủ vừa xây dựng phê duyệt 3 cuộc thanh tra việc mua sắm trang thiết bị y tế sinh phẩm, kit test phục vụ phòng chống dịch COVID-19 tại Bộ Y tế Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, triển khai ngay trong quý 1 năm nay.
Cụ thể, Thanh tra Chính phủ sẽ tăng cường thanh tra công tác quản lý nhà nước trên các lĩnh vực quan trọng của các ngành các cấp và thanh tra việc thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao của cơ quan tổ chức đơn vị, nhất là các ngành lĩnh vực địa phương có dấu hiệu vi phạm, dư luận xã hội phản ánh tiêu cực, tham nhũng phát sinh nhiều đơn thư khiếu nại tố cáo, trong đó sớm triển khai thanh tra việc mua sắm trang thiết bị y tế sinh phẩm, kit test phục vụ phòng chống dịch.
Thanh tra Chính phủ cũng có văn bản hướng dẫn các bộ ngành địa phương xây dựng kế hoạch thanh tra năm 2022, trong đó có nội dung thanh tra việc quản lý sử dụng nguồn kinh phí hỗ trợ, việc mua sắm trang thiết bị y tế để phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Để ứng phó với biến thể Omicron tại thành phố trong giai đoạn hiện nay, Sở Y tế thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản khẩn gửi đến các cơ sở y tế trên địa bàn.
Cụ thể, thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các đơn vị phải tăng cường giám sát, phát hiện sớm biến thể Omicron từ người nhập cảnh và các chùm ca bệnh lây lan nhanh bất thường, lây lan cho nhiều người hoặc có diễn biến tăng nặng nhanh hoặc tử vong nhanh tại cơ sở y tế, triển khai đồng bộ hệ thống kiểm dịch từ cấp thành phố đến quận, huyện và phường xã.
Sở Y tế cũng yêu cầu các bệnh viện phải sẵn sàng tiếp nhận và điều trị người bệnh COVID-19 trong tình hình mới, tiếp tục triển khai kế hoạch tiêm vaccine phòng COVID-19, liều bổ sung, liều nhắc lại.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, đặc biệt là đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine COVID-19 cho người thuộc nhóm nguy cơ.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương vừa có quyết định điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Cụ thể, kể từ 0 giờ ngày hôm nay mùng 4 tháng 1, các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống được phép hoạt động khi đảm bảo các yêu cầu phòng chống dịch, không phục vụ quá 50% công suất và không quá 20 người trong một phòng.
phải đóng cửa trước hai mươi giờ
21 giờ hàng ngày, thực hiện nghiêm việc khai báo y tế hoặc quét mã QR.
Chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống có trách nhiệm tổ chức xét nghiệm nhanh hoặc kiểm tra kết quả xét nghiệm PCR của khách hàng có thời hạn trong 72 giờ đồng hồ, kết quả âm tính mới được vào ăn uống.
Thông tin từ Bộ Y tế vào ngày hôm qua ngày 3 tháng 1, cả nước đã ghi nhận thêm 15.936 ca nhiễm mới, giảm gần 1.000 ca so với trước đó.
Hà Nội tiếp tục dẫn đầu cả nước với 2.100 ca.
Đó là từ tuần này, học sinh tại 10 quận có mức độ dịch cấp 3 sẽ dừng tới trường.
Trong khi đó thì từ ngày hôm nay hàng trăm nghìn học sinh các khối tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ quay trở lại trường học.
Cụ thể, cùng với khối lớp 9 và lớp 12, gần 700.000 học sinh từ khối lớp 7 trở lên ở thành phố Hồ Chí Minh sẽ bắt đầu được đi học trực tiếp tại trường.
Đặc biệt là với xã đảo Thạnh An, huyện Cần Giờ sẽ bao gồm cả học sinh từ lớp 1 trở lên.
Các cơ sở giáo dục sẽ chủ động sắp xếp thời lượng dạy học trực tiếp nhưng tại cùng một thời điểm.
Số lượng học sinh học trực tiếp không vượt quá 50%.
Đối với trường có tổ chức dạy học cả ngày ở trường phải thực hiện bán chú theo quy định an toàn phòng chống dịch.
Không được tổ chức giờ học trên lớp vượt quá 8 tiết học trực tiếp một ngày.